Sau đây là những tin tức về tình hình thiên tai tại Philippines và Congo.
Mưa lớn những ngày qua tại vùng Davao, trên đảo Mindanao, miền nam Philippines đã gây ngập lụt.
Lở đất nghiêm trọng khiến hàng chục nghìn gia đình mất nhà cửa và một số người thiệt mạng, mất tích.
Văn phòng Bảo vệ dân sự Philippines cho biết ngập lụt, lở đất khiến ít nhất 187.000 cư dân.
Thuộc 44.888 hộ gia đình chịu ảnh hưởng, lâm vào cảnh mất nhà cửa.
Hơn 6.000 người đang phải sống trong các trung tâm sơ tán tạm thời.
Hàng chục thành phố, thị trấn ở vùng Davao đã tuyên bố đóng cửa các trường học và công sở vì mưa lũ.
Chính quyền các tỉnh ở vùng Davao đang khẩn trương phân phối các gói cứu trợ lương thực.
Thuốc men, nước uống tới các gia đình chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Trong khi đó, Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết.
Hơn 350.000 người trong số 1,8 triệu người bị ảnh hưởng trong trận lũ lụt lịch sử.
Ở Cộng hòa Dân chủ Congo cần được cứu trợ khẩn cấp.
Từ tháng 10 năm 2023 đến nay, đợt lũ lụt tồi tệ nhất trong 60 năm qua đã ảnh hưởng đến 9 trong tổng số 12 tỉnh.
Tại Cộng hòa Dân chủ Congo, buộc chính phủ phải ban bố tình trạng khẩn cấp vào tháng trước.
Ngoài ra, OCHA lo ngại lũ lụt ảnh hưởng đến sinh kế sẽ gây ra hậu quả trong trung và dài hạn.
Các cơ quan của Liên Hợp Quốc vẫn tiếp tục hỗ trợ chính phủ Cộng hòa Dân chủ Congo.
Trong việc tổ chức các hoạt động cứu trợ, nhưng cần được tài trợ kinh phí khẩn cấp.